Đó còn đạo mẫu. Và ông dùng từ đạo mẫu với nghĩa là đạo lý chứ không phải là một tôn giáo.
Nhưng dần dần những người gia nhập tín ngưỡng, người ta mượn cái từ đạo mẫu đó để gọi cái tín ngưỡng của mình.
Thành thử gây nên một cái sự nhầm lẫn rất lớn là từ một cái tín ngưỡng dân gian đơn thuần thôi.
Và người ta muốn tôn vinh nó trở thành đạo.
Cái điều đó là hoàn toàn khác, bởi vì trong thế giới này chúng ta phải thừa nhận rằng một tôn giáo được gọi là tôn giáo.
Nó phải có giáo chủ, phải có hệ thống triết lý, phải có vũ trụ quan và phải có hệ thống giáo lý kinh kệ.
Đây là hình ảnh hát chầu văn của di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt trong một đám cưới.
Trong một quán cà phê.
Và tại cổng chợ Đồng Xuân.
Ngay lập tức, những hình ảnh trên đã trở thành tâm điểm cho những ý kiến.
Tín ngưỡng thờ mẫu chúng tôi đây không phải là mang ra các cái nơi công cộng hoặc những cái đầu đường xó chợ.
Hoặc là những cái đám cưới, đám xin, hoặc là những cái quán ăn, quán trà để mà phục vụ như vậy được.
Đây là vì là chúng tôi đây là cái văn hóa tâm linh.
Ta quảng bá theo hình thức nào và dùng những nơi như thế nào để quảng bá tín ngưỡng.
Chứ không phải là bây giờ mang ra tất cả đường chợ rồi từ.
Quán ăn cho đến tất cả các việc sân khấu ở tại những cái nơi mà đang tổ chức.
Hiếu cũng có mà việc hỉ cũng có.
Thì cái điều này là không nhất định là không được.
Trên cái đà phục hưng của di sản hát văn, di sản hầu đồng.
Thì cũng đã được người dân tôn vinh một cách chân thành hơn, đầy đủ hơn.
Cũng như là có điều kiện để được tiếp cận, được tham gia tìm hiểu và được thưởng thức.
Như vậy thì chúng ta thấy rõ là.
Trong đời sống cái nhu cầu được thưởng thức là có thật.
Đặc biệt là với chính cái bộ môn nghệ thuật truyền thống hát văn.
Mà chúng ta cũng đã từng có những cái thời kỳ mà chúng ta hiểu không đúng.
Trước đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn về việc chấn chỉnh các hiện tượng phản cảm.
Sai lệch với bản chất của di sản văn hóa phi vật thể, thực hành tín ngưỡng thờ mẫu tam phủ của người Việt.
Cụ thể, chỉ tổ chức hầu đồng ở những nơi có điện thờ mẫu hoặc di tích thờ mẫu.
Không tổ chức nghi lễ hầu đồng ở khu vực công cộng.
với tính chất một loại hình dịch vụ du lịch hay ca nhạc đường phố.
Tuy nhiên, văn bản trên có thực sự cụ thể, xác đáng?
Việc đưa ra các cái nội dung của những cái công văn như thế này.
Thì cần phải có sự lý giải một cách chặt chẽ và chi tiết hơn nữa.
Về những cái hình thức thể hiện khác nhau của cái nghệ thuật hát văn.
Của cái tín ngưỡng hầu đồng để người dân, người thưởng thức.
Có thể phân biệt được cái việc hát văn ở trong nghi lễ nó là khác.
Có những cái khác nhất định đối với cái việc mà hát văn là như chúng ta nghe một bài hát thông thường.
Ranh giới giữa nghệ thuật và sự phản cảm rất mong manh.
Do vậy, các cơ quan quản lý văn hóa cần phải xây dựng một thiết chế, hành lang pháp lý đầy đủ.
Để quản lý và định hướng hoạt động tín ngưỡng này.
Cũng như để thỏa mãn nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của số đông nhân dân.
Theo tôi quan sát thì hiện nay nghi thức hầu đồng đang được nhìn nhận dưới hai thế giới quan.
Với hai hướng tiếp cận khác nhau.
Một là đối với những người thực hành nghi lễ hoặc là những cái tín đồ ấy, thì họ cho rằng đây là một nghi lễ thiêng.
Hai, đối với những nhà nghiên cứu thì họ coi rằng đây là diễn xướng dân gian được đánh giá qua các yếu tố nghệ thuật.
Ví dụ như là về vũ điệu, về âm nhạc, về thời trang và về lời văn của các cung văn.
cả hai tiếp cận khác nhau
Tiếp cận này thì tôi cho rằng đều có phần đúng, nhưng vẫn tồn tại trong đó những sự đối lập và xung đột lẫn nhau.
Quan điểm của các vị về vấn đề này như thế nào?
Bản thân cái thực hành nghi lễ nó đã là tính thiêng.
Và ngay từ sơ khởi của nó là nó đã thực thành bởi không gian thiêng và để hướng tới đối tượng thiêng.
Đối tượng thương ở đây có thể là Đức Thánh Trần, đối tượng thương có thể là Thánh Mẫu.
Thì khi mà họ thực hành nghi lễ là họ để thực hiện hai cái mục đích.
Là thể hiện cái niềm tin của cái tín đồ đó.
Cái thứ hai nữa là quá trình thực hành nghi lễ.
Thì trong một cái liên đồng này nó đặc biệt ở chỗ là.
Cái quá trình thực hành nghi lễ như ở các tôn giáo khác thì đó chỉ là người thực hành nghi lễ.
Nhưng mà riêng trong lên đồng ấy, thì cá nhân cái người thực hành nghi lễ được chuyển đổi thành chính đối tượng thiêng.
Chứ đây chính là cái điểm đặc biệt của cái nghi lễ lên đồng.
Tức là tôi không phải mặc khăn áo vào để tôi đi cúng bái thánh thần.
Mà khi tôi thay khăn áo vào, tôi mặc khăn áo vào, bản thân tôi đã trở thành thánh thần.
Bản thân nó mang tính thiêng.
Nhưng mà khi lên đồng thì nó lại là một cái tổng hợp gồm rất nhiều những cái yếu tố phụ trội khác.
Ví dụ như là phải có công văn.
Ví dụ như là phải có âm nhạc.
Và cái âm nhạc nó có một cái tác dụng thúc đẩy.
Và làm thay đổi cái môi trường.
Cũng như làm thúc đẩy cái cảm xúc trong người các cái thanh đồng.
Để họ có thể chuyển đổi.
Thế cho nên là trong lên đồng nó bao chứa cả hai cái đó.
Nó bao gồm cả biểu diễn, diễn xướng.
và nó bao gồm cả biểu diễn diễn sướng
Cả tính thiêng.
Tôi đang muốn nghe quan điểm của nhà nghiên cứu Bùi Trọng Hiền.
Ở góc độ nghiên cứu khoa học thì tôi nhìn mọi thứ nó giản dị hơn.
Chúng ta hiểu rằng không cứ là hầu đồng thờ mẫu.
Mà hầu như tất cả mọi hình thức tôn giáo tín ngưỡng trên thế giới này.
Đều biết cách trưng dụng khả năng của âm nhạc.
Để làm tăng lên cái giá trị tính thiêng của tín ngưỡng tôn giáo của mình.
Chúng ta biết rồi, Thiên Chúa giáo có nhà thờ.
Phật giáo cũng có âm nhạc của Phật giáo.
Và hầu đồng cũng có âm nhạc riêng và gọi là hát chầu văn hay hát văn.
Thì âm nhạc ở đây có tác dụng phụ trợ và kích thích.
Cái quá trình thăng hoa thoát tục của những người thực hành tín ngưỡng.
Thì cái đấy là cái mà các nghệ nhân cung văn.
Nghệ nhân Chầu Văn họ khai thác cực kỳ giỏi.
Mỗi một giá đồng trong một vấn hầu lớn.
Mỗi một giá đồng thì lại có một gọi là một cái biểu mục âm nhạc riêng.
Ứng với cái vị thánh đó.
Vị thánh là nữ thì hát cái này.
Vị thánh là nam thì phải có phú chẳng hạn.
Ví dụ thế.
Ví dụ điệu phú thì các cụ lấy từ ca trù ngày xưa ra, bởi vì đã là quan.
Quan ngày xưa thì hay nghe ca trù, nghe ả đào.
Thế cho nên là cung văn rất giỏi.
Họ đã biến những cái điệu đó trở thành gọi chầu văn hóa.
Và trên quá trình đó họ sáng tạo liên tục và bồi đắp.
Và tôi cho rằng về mặt nghệ thuật âm nhạc.
Đấy là một điều vô cùng kỳ vĩ của người Việt.
Và muốn có một giá đồng hầu đồng.
Thì người quan trọng đầu tiên là ông Cung Văn.
Ví dụ tôi muốn có một giá đồng thờ một vị thánh A.
Mà trước đây chưa có thì phải có bản văn thờ vị thánh này.
Và trên cái bản văn đó người ta phải đặt điệu hát vào để cho cung văn đàn hát.
Và người ta thấy hay thì người ta sẽ bắt đầu người ta tập hầu một cái giá đồng mới.
Và khi đó một giá đồng mới ra đời.
Trong đó cái vai trò nhạc sĩ của người cung văn là vô cùng quan trọng.
Ở một góc độ khác, chúng ta cần phải nhìn nhận thế này.
Nếu bạn theo đạo.

Việc đi theo giáo lý tín ngưỡng đó.
Bạn đến cái nơi thờ tự đó.
Bạn tu tâm theo bản thân mình.
Và hướng theo cái giáo lý tốt đẹp đó là xong.
Nhưng bạn muốn tham gia tín ngưỡng hầu đồng bạn phải có tiền.
Bởi vì bạn phải hầu đồng.
Và muốn hầu đồng, bạn phải chi trả tiền thuê cung văn.
Bạn phải chi trả tiền giọt dầu cho nhà đền.
Tiền Bắc ghế hầu.
Tôi gọi là thương mại tâm linh.
Ngay từ thời cổ.
Ở đây nó sinh ra một cái mối quan hệ gọi là mối quan hệ ba.
Ba vị trí chúng ta hiểu là Thủ Nhang Đồng Đền.
Tức là cái người chủ của cái ngôi đền đó.
Người cung văn là vị trí số 2.
Và những người có tín ngưỡng là những ông đồng bà đồng ở vị trí số 3.
Thì ở đây mối quan hệ cung cầu và thương mại tâm linh thể hiện cực kỳ rõ.
Anh có tiền thì anh mới được hầu đồng.
Anh muốn tôi đàn hát cho anh phải trả tiền.
Thì tôi mới đàn hát cho anh Hầu Đồng.
Anh muốn đến đền của tôi để anh hầu đồng thì anh phải trả tiền bắc ghế hầu.
Bản thân người cung văn đó cũng phải chịu mối quan hệ cung cầu đó. Ví dụ như có.
Những chủ đền thì người ta giả lương tháng cho cung văn. Anh đến đây anh đàn hát cho tôi giả lương tháng cho anh.
Còn tất cả tiền lộc lá của chân đồng tôi thu hết.
Cái thứ hai là người cung văn có thể mua chỗ.
Mua chỗ ở cái đền đó.
Ví dụ tôi mua một kỳ lễ hội này, tôi mua là 50 triệu hay 100 triệu.
Và tôi đã mua chỗ đó rồi thì ai vào cái chỗ tôi ngồi ấy để hầu đồng thì tiền tôi thu hết.
Thì tôi thể hiện mối quan hệ thương mại tâm lý rất rõ.
Và chúng ta biết rằng trong cái mối quan hệ đó thì cái người thu lợi lớn nhất chính là thủ nhang đầu đền.
Bởi vì họ là chủ cơ sở thờ tự.
Và điều đó dẫn đến việc là rất nhiều đồng, rất nhiều chân đồng không có khả năng đi hầu đồng ở những cái nơi như vậy.
Bởi chi trả quá nhiều.
Dần dần họ tự lập đền thờ tại nhà.
Và họ hầu đồng tại nhà luôn.
Cho đỡ mất tiền.
Thì cái đó giải quyết cái nhu cầu tâm linh rất là cụ thể.
Thì nói đến cái điều đó để thấy được là cái tính thương mại hợp tâm linh có ở trong tín ngưỡng hầu đồng từ thời thượng cổ đến bây giờ.
Và cái mối quan hệ tâm linh đó nó chi phối, gọi thương mại tâm linh đó nó chi phối rất lớn đến mối quan hệ trong xã hội.
Của những người có tín ngưỡng và những người thủ nhang đồng đền hay những người thực hành tín ngưỡng khác là cung văn.
Có thể nói thêm một chút rằng là ngày xưa cung văn ấy, như anh Hiền có nói, họ vẫn kiêm làm những cái nghề khác.
Họ theo một cái giá đồng hay theo một cái điện tư hay là một cái điện công.
Nó cũng là một cái quy ước giữa cá nhân với cá nhân.
Nhưng mà cái tính nghề của nó thì chỉ có ngày nay mới rõ thôi.
Chứ còn các cái cung văn xưa kia mặc dù họ cũng chuyên đi những cái đó.
Nhưng mà cái thứ nhất là họ vẫn xác định đó là một cái tài.
Mỗi người có một cái tài.

Và họ phục vụ trong cái nghi lễ đó để đảm bảo các cái yếu tố thể hiện được cái tài của cá nhân mình.
Cũng kiếm thêm được một chút kinh tế.
Và cái thứ hai nữa là cái niềm tin tôn giáo họ cũng có.
Ngày nay thì mới hình thành cái đội ngũ chuyên nghiệp.
Cung văn mang tính chất chuyên nghiệp mà như chúng ta gọi là nghề.
Chứ còn nếu mà cung văn mà trước những năm 54 trước đây thì cái tính nghề nó không, nó mờ lắm.
Còn thì từ sau năm 1986 trở lại đây thì cung văn mới trở thành một nghề.
Và cái tính nghề nó thể hiện ở ngay cái thu nhập của họ.
Tôi thấy nhiều tài liệu ghi rằng hầu đồng đã sinh ra một loại nghệ thuật rất đặc biệt.
Đó chính là hát chầu văn.
Tuy nhiên tôi có một cái suy nghĩ như thế này.
Nếu chúng ta tách riêng cái bộ môn nghệ thuật hát văn ra.
Thì tôi nghĩ là nó vẫn có thể sống độc lập.
Mà không cần có cái tín ngưỡng hầu đồng.
Nhưng ngược lại hầu đồng mà không có cái hát chầu văn ý,
Thì tôi nghĩ nó khó có thể thực hành được.
Quan điểm của quý vị như thế nào?
Điều chị nói đúng cả hai.
Quá trình sau năm 54 khi chúng ta cấm hầu đồng, cấm lên đồng.
Thì chầu văn vẫn sống.
Và gọi là hát văn mới.
Với nội dung mới.
Bởi vì âm nhạc nó quá hay đi.
Sự truyền tải âm nhạc và những cái làn điệu trong nó.
Có thể nói được hình thành một cách cực kỳ khéo léo, hấp dẫn.
Chúng tôi có thể khẳng định rằng hát văn là một thể loại âm nhạc vô cùng đặc sắc.
Trong nền âm nhạc cổ truyền Việt Nam.
Vì thế nó có thể tách riêng và tồn tại độc lập.
Người ta hoàn toàn nghe hát văn và không cần quan tâm đến hợp đồng.
Bởi vì từ một loại âm nhạc phục vụ cho tín ngưỡng.
Trở thành một thể loại âm nhạc độc lập trong nền âm nhạc cổ truyền.
Chúng ta biết rồi, hát văn là một thể loại âm nhạc độc lập.
Và có một vị trí không hề thấp kém chút nào.
Trong nền âm nhạc chuyên nghiệp của chúng ta.
Thì đó là một điều rất vĩ đại.
Và không phải là vô cớ mà sau khi hầu đồng bị cấm.
Sau năm 54.
Tất cả thực hành tín ngưỡng bị cấm.
Nhưng riêng nhạc chầu văn thì vẫn tồn tại.
Bởi vì nó hay quá đi.
Thế cho nên người ta mới đưa lời mới vào trong hát chầu văn.
Và một dạo nó hàng chục năm liền trong những năm kháng chiến.
Nó là một thứ âm nhạc cực kỳ hấp dẫn trên đài phát thanh.
Như nói đến chầu văn thời những năm nửa cuối thế kỷ 20.
Không ai là không biết đến tên Kim Liên và Thế Tuyển ở Nam Định cả.
Họ hát chầu văn cực kỳ hay.
Và khi đó chầu văn không còn phục vụ thờ thánh nữa.
Và mang nội dung biểu hiện mới.
Thậm chí là thể hiện cả cuộc chiến đấu lao động sản xuất thời hiện đại.
Nói như thế để thấy được là vai trò âm nhạc ở đây là rất khác biệt.
So với cách mà nhiều người vẫn nghĩ nó.
Đấy là về mặt nghệ thuật.
Còn về mặt tín ngưỡng thì như thế này.
Đúng là chầu văn sinh ra dùng để phục vụ cho thực hành tín ngưỡng hầu đồng.
Phục vụ cho những ông đồng bà đồng trong những vấn hầu.
Để được hiển thân hóa thánh thì phải có âm nhạc.
Nhưng mà vì quá trình phát triển.
Cũng sinh ra một loại đồng nghèo lính khó.
Tôi đã chứng kiến rất nhiều những người hầu đồng mà không cần âm nhạc chầu văn.
Bởi vì họ không có tiền.
Đâm ra là người ta tự tưởng tượng sẽ có người bên cạnh vỗ cái gối giữ nhịp cho họ.
Thế là được rồi.
Xong họ tự hóa thân thành các giá đồng khác nhau.
Vậy thì rõ ràng ở đây là cái mối quan hệ hữu cơ đó trong cổ truyền giữa chầu văn và tín nghĩa hầu đồng.
Trong thời tạm gọi là thời hiện đại ngày nay.
Nó có thể tách hoàn toàn ra.
Người ta có thể hầu đồng mà không cần cung văn.
Và ngược lại, chầu văn có thể hoạt động độc lập như một thể loại âm nhạc độc lập.
Chúng ta biết rồi.
Băng chầu văn bán rất nhiều ở ngoài kia.
Người ta có thể mua về người ta thưởng thức nghe.
Nó như là một loại âm nhạc thuần túy, hấp dẫn.
Có những người hầu đồng họ không có tiền thuê cung văn, họ mở băng cassette.
Hoặc là mở đĩa CD.
Rồi có một người ngồi bật đến giá này thì người ta ấn nút phát là bật cái băng này vào đến đoạn này.
Khi đó là hầu đồng theo nhạc.
Cái cuối cùng là gì?
Thỏa mãn cái tâm linh của người ta.
Người ta cảm thấy được giải tỏa.
Người ta cảm thấy được hóa thành thánh.
Cho nên chúng ta phải chấp nhận cách nhìn đa chiều trong xã hội hiện đại.
Với cách giải thích của nhà nghiên cứu Ngô Trọng Hiền thì tôi có một cái thắc mắc như thế này.
Rõ ràng cái hát chầu văn nó có một sức hút rất mạnh mẽ đối với cả công chúng, đối với một đám đông.
Trong một giá hầu đồng, tôi đang thử tưởng tượng là nếu như có băng cassette thì lại một chuyện khác rồi.
Nhưng hoàn toàn không có âm nhạc thì nó thu hút đám đông bằng cách nào?
Tôi đã chứng kiến những ông đồng bà đồng, hầu đồng không có nhạc.
Họ chỉ cần một nhóm vài ba người, họ không cần ai chứng kiến. Không cần đám đông.
Họ không cần đám đông.
Cái nhu cầu tâm linh của họ hoàn toàn là 100%.
Chứ không cần trình diễn trước đám đông.
Không cần nhiều người hò la cổ súy.
Họ chỉ có độ 4-5 người cùng tín ngưỡng như thế.
Tôi hoàn toàn đồng ý với cái quan điểm đó.
Bởi vì khi mà đã đáp ứng cái mục đích và cái nhu cầu tâm linh tự thân của các tín đồ.
Thì không nhất thiết phải là đổ nhiều tiền ra mới có thể thực hành được nghi lễ.
Và ở đây cái quan trọng là cái nghi lễ đó.
Nó có đảm bảo đúng đủ.
Và cái tính biểu trưng của tôn giáo nó có đảm bảo được hay không?
Thưa hai vị khách mời.
Trong quá trình làm cái chương trình này thì chúng tôi có tìm hiểu một số thủ nhang.
Và cũng như một số thanh đồng trên địa bàn Hà Nội.
Thì họ cho rằng tất cả những cái tín ngưỡng hầu đồng mà họ đang thực hiện.
Chỉ được phép diễn ra trong không gian thiêng.
Nghĩa là trong địa thần của họ.
Ngoài ra là không được phép hiện diện trên một cái không gian nào khác.
Trong vài năm trở lại đây thì cái cuộc tranh luận không có hồi kết này.
Đang diễn ra rất mạnh trên các cái mạng xã hội.
Và nó nảy ra ba cái phe phái.
Một là cái nhóm của những cái thanh đồng mà chân chính.
Và họ là những cái thủ nhang đồng đền.
Thì bao giờ họ cũng cho rằng là hầu đồng phải ở những nơi linh thiêng.
Mà quả thật cái nghi lễ nếu đã là thực hành nghi lễ tôn giáo.
Thì phải được diễn ra tại cái không gian thiêng.
Đó là không gian tôn giáo.
Thì nó có cái lý của nó là như thế.
Thế nhưng mà hiện nay khi mà chúng ta khai thác cái hát văn.
Và chúng ta khai thác cái nghệ thuật biểu diễn của Lên Đồng.
Chúng ta đã đưa cả lên sân khấu.
Chúng ta đưa ra cả chỗ chợ Đồng Xuân.
Thế thì nếu chúng ta tiếp cận nó ở góc độ văn hóa.
Như anh Hiền nói lúc nãy, góc độ âm nhạc, góc độ diễn xướng, góc độ nghệ thuật.
Thì cũng chẳng sao.
Không biết là có phải do bệnh nghề nghiệp của tôi là nghiên cứu tôn giáo hay không.
Tôi vẫn thấy có một cái gì đó nó sai.
Nó sái ở chỗ là nó không phải thuần túy là một loại hình nghệ thuật.
Bởi vì khi nó thiếu mà liên đồng là nó để.
Hát văn là để cho phục vụ lên đồng.
Và lên đồng chỉ lên đồng ở không gian thiêng để hầu thánh.
Thế nhưng mà khi ta vứt bỏ những cái yếu tố của nó đi.
Những cái cơ bản của nó đi, những cái cơ tầng của nó đi.
Chỉ để lấy cái phần ngọn của nó là phần biểu diễn.
Thì ta xem ta thấy nó cũng chỉ thế thôi.
Nhưng tôi cho rằng là như thế này.
Dù có diễn ra ở cấp độ nào đi chăng nữa.
Thì rồi nó cũng theo thời gian nó sẽ tự thanh lọc.
Đúng là tùy theo góc độ.
Nhem nhuốc thì có.
Tôi cũng đã xem hầu đồng ở vỉa hè trên phố cổ.
Vấn đề là cái người người ta làm đó.
Người ta đem đó như một sản phẩm văn hóa.
Vì người ta coi nó là văn hóa mà.
Thực hành tín ngưỡng mà.
Nghệ thuật là nhảy múa, là quần áo xanh đỏ tím vàng, vân vân.
Người ta hấp dẫn được một cái nhóm đám đông.
Để người ta kiếm tiền.
Là gọi người ta hay dùng từ gọi sân khấu hóa.
Kể cả nhà hát chèo là cái cơ sở đầu tiên.
Đưa ba giá đồng lên sân khấu.
Và rất là thành công.
Được hoan hô nhiệt liệt.
Thì những người có tín ngưỡng thì chắc chắn là người ta sẽ phản đối.
Bởi vì cái đó người ta cảm thấy rằng nó đem đi diễn.
Còn những người mà coi nó là giá trị văn hóa.
Thì người ta có thể lý giải khác.
Người ta bảo bản thân đồng đã là diễn rồi.
Tôi chỉ đem cái diễn đó đem ra sân khấu.
Thì cái đấy là tùy từng góc nhìn của mỗi người.
Nhưng đúng khi anh đã coi nó là tâm linh.
Thì anh cần phải đặt nó vào không gian thiêng.
Cái điều chị Mai nói là tôi rất đồng ý.
Phải đặt nó trong không gian thiêng.
Thì anh mới thấy được cái sự cao quý đó.
Còn khi anh đem ra ngoài đường phố, anh đem ra quán cà phê.
Và như nhiều vị giáo sư ở trong này chúng tôi nói đấy.
Và nói đó là sự quảng bá ra đường phố, quảng bá giá trị này nọ.
Thì đấy là tùy từng góc nhìn của mỗi người.
Còn rõ ràng người ta có tín ngưỡng.
Mà người ta cảm thấy linh thiêng thực sự.
Thì người ta sẽ cảm thấy bị xúc phạm.
Thì tôi cho rằng nó sẽ vẫn không tồn tại song hành.
Vâng, thưa hai vị khách mời.
Có thể nói dù ở góc độ tâm linh hay góc độ văn hóa.
Thì lên đồng vẫn là một hình thức cần được lưu giữ và bảo tồn.
Nhưng phát huy đúng tích cực và tiến bộ.
Thể hiện được toàn bộ giá trị của nghi thức này.
Thì hoàn toàn không phải điều dễ.
Chúng ta cần hiểu chính xác về nghi thức hầu đồng.
Để từ đó thực hành tín ngưỡng một cách đúng đắn.
Hy vọng rằng cuộc trao đổi này của chúng ta.
Sẽ cung cấp cho quý vị.
Một cái cách nhìn khách quan về bản chất của hầu đồng.
Cũng như những ý nghĩa văn hóa của nghi thức này.
một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời
Đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.